Vào khoảng 8 giờ 15 phút ngày hôm nay, một trận động đất bất ngờ xảy ra tại nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Làm rung lắc mạnh, một số khu vực xảy ra hiện tượng lở đá gây thiệt hại về vật chất cho người dân.
Động đất xảy ra tại các huyện Hòa An, thành phố Cao Bằng, Quảng Uyên, trong đó diễn ra mạnh nhất tại huyện Trùng Khánh.
Vào thời điểm này, hiện tượng rung lắc xảy ra liên tiếp khiến người dân sợ hãi chạy ra khỏi các tòa nhà.
Tuy nhiên các đợt rung chấn này không kéo dài, hai đợt rung chấn diễn ra cách nhau khoảng 3 phút.
Theo những người cao tuổi sinh sống tại Cao Bằng, đây là trận động đất lớn nhất từ nhiều năm nay.
Thiệt hại ban đầu ghi nhận ở khu vực ngoài cổng tổ công tác biên phòng xóm Lũng Phắc.
Có khoảng 10 khối đá từ trên núi lăn xuống, khoảng 20 khối đất đá lở xuống ruộng của người dân ở xóm Bản Phang.
Tại các trụ sở cơ quan khác và đặc biệt là các trường lớp học bị xuất hiện nhiều vết nứt trên tường.
Huyện đang khẩn trương kiểm đếm, thống kê tài sản của người dân, đồng thời chỉ đạo, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả.